Những ngày qua thì Bắc Bộ đều có mưa, vậy thì ngày hôm nay thời tiết có gì thay đổi?
Và quý vị thân mến, các vật dụng che chắn vẫn rất cần thiết trong ngày hôm nay.
Bởi vì Bắc Bộ vẫn còn mưa từ nay cho đến ngày 12 tháng 6.
Mưa cũng khiến nền nhiệt Bắc Bộ mát mẻ hơn, thấp nhất là 23 độ và cao nhất trong ngày là 33 độ.
Vâng, nắng mưa thất thường, miền Bắc thì mưa vẫn chưa dứt.
Thế còn miền Trung ngày hôm nay lại oi bức, nóng nực với mức nhiệt lên tới 36 độ, có nơi còn 37 độ C.
Hình thái thời tiết này thì chúng ta phải luôn cảnh báo với các nguy cơ hỏa hoạn, cháy rừng.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ vào ngày hôm nay ban ngày có nắng gián đoạn.
Mưa rông vẫn còn xuất hiện về chiều, mức nhiệt từ 23 cho tới 34 độ C.